Đối tượng Trần Duyệt Tuấn, sinh năm 1971, ngụ quận Thủ Đức, hành nghề xe ôm đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một người phụ nữ khoảng 22 tuổi, ngụ quận 9, điều khiển xe vi phạm luật giao thông, nhưng không mang theo giấy tờ, không có tiền nộp phạt nên bị cơ quan công an tạm giữ xe.
Thế vậy, Tuấn tự xưng là quen biết với cảnh sát giao thông, sẽ giúp chị này lấy xe ra với điều kiện phải đưa cho hắn 3 triệu đồng và đi khách sạn với hắn.
Sau khi đóng tiền phạt, Tuấn đi lấy xe giao lại cho bị hại.
Vài ngày sau, Tuấn tiếp tục yêu cầu người phụ nữ đưa lại chiếc xe và giấy tờ cho hắn để bổ sung thủ tục hồ sơ.
Lấy được xe, Tuấn đem đi cầm cố rồi rao bán chiếc xe cho một người quen với giá 21,5 triệu đồng.
Tối ngày 4 tháng 12, Tuấn yêu cầu người phụ nữ phải đến khách sạn phục vụ cho hắn.
Nếu không sẽ phát tán những cảnh quay trong khách sạn.
Sau đó, do nhiều lần liên lạc với Tuấn để đòi lại xe nhưng không được nên người bị hại đã đến công an trình báo sự việc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.